các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Này chưa được công bố. Anh DNA, bố bé gái cho biết hiện con gái anh vẫn chưa tỉnh sau ca mổ.
Con gái tôi vẫn đang được các bác sĩ chăm sóc, theo dõi tích cực.
Theo các bác sĩ, phải đêm nay con gái tôi mới tỉnh và về buồng được.
Về dự định tương lai, người bố cho biết sau khi con gái được xuất viện.
Gia đình sẽ thuê một chỗ khác để cháu ở và ổn định tâm lý.
Còn về cháu ngoại, do hoàn cảnh gia đình tôi không có điều kiện chăm sóc lúc này.
Thế nên tôi định tìm một trung tâm bảo trợ nhờ hỗ trợ nuôi dạy.
Khoảng 2 năm sau, khi con gái tôi đủ lớn thì sẽ lại đón cháu về.
Nói về nghi phạm, anh A cho hay, nhà anh với nhà người này là hàng xóm.
Nhà người này ngay sau nhà tôi.
Thời điểm trước, nhà tôi với nhà họ rất thân thiết.
Anh A cho biết, khi nghe con gái tôi nói tên kẻ ấu dâm.
Anh sốc đến mức không thể đứng dậy được.
Là hàng xóm, cảm giác đó đau lắm.
Từ khi tôi phát hiện ra vào ngày 6 tháng 1 năm 2024.
Tôi không còn muốn nhìn mặt đối tượng đó.
Hắn đã từng cùng tôi chăm, bế ẵm.
Nuôi nấng con gái tôi từ nhỏ.
Mà giờ trở thành kẻ ấu dâm xâm phạm con tôi.
Tên này nghề nghiệp không có.
Theo anh A, kẻ tình nghi chỉ thừa nhận từng dùng tay sờ mó con gái anh.
Anh A khẳng định mình không bao giờ tha thứ được cho đối phương.
Dù chỉ sờ mó cũng đã là hành vi vi phạm pháp luật.
Bản thân anh là người nóng tính.
Anh A phải cố gắng kiềm chế vì nghĩ cho con và cháu sau này.
Anh A tâm sự, bởi nếu tôi nổi nóng, mất khôn thì chính mình lại phải trả giá về pháp luật.
Giả sử tôi bị bắt thì hai đứa con và cháu tôi.
Sẽ bơ vơ không còn ai bấu víu.
Điều đó buộc tôi phải dừng lại, nín nhịn.
Đời thủa nhà ai mà tôi là bên gia đình bị hại.
Khi nhìn thấy đối tượng ấu dâm con gái mình mà phải nhịn, quay mặt đi.
Nói thêm về kẻ tình nghi, anh A tiết lộ.
Người này rất gần gũi với gia đình anh.
Tuy không phải anh em ruột thịt.
Nhưng cả hai thường xuyên qua lại ăn uống với nhau.
Anh em tuy không phải là ruột thịt nhưng hàng xóm.
Ăn chung uống chung từng bát cơm, chén rượu.
Nên tiếp xúc với con gái tôi từ khi cháu còn bé.
Thậm chí, tôi còn từng nhờ hắn chăm con hộ.
Gia đình thân nhau đến mức nhà tôi có gì.
Thì đối tượng có thể tự do vào trong nhà lấy.
Vậy mà hắn nỡ làm thế với con gái tôi.
Chứng tỏ đối tượng này không còn tính người.
Cần bị pháp luật trừng trị thích đáng.
Hoàn cảnh gia đình nhà bé gái 12 tuổi rất đáng thương.
Năm 2007, anh A cùng chị Hát quê Sơn La.
Kết hôn và lần lượt sinh hai con.
Trong đó bé Y là con thứ hai.
Nhưng năm cô bé được 1 tuổi thì người vợ bỏ đi biệt tích.
Một mình anh A làm lụng vất vả.
Nuôi hai con ăn học bấy lâu nay.
Gia đình anh thuộc hộ nghèo.
Anh Nga bận rộn suốt ngày để tìm cách mưu sinh.
Và lo cho các con.
Thế nên không có nhiều thời gian sát sao hai cháu.
Bé Y vốn có vóc dáng cao to hơn bạn bè cùng trang lứa.
Thời điểm trước khi phát hiện mang thai.
Tức tháng 1 năm 2024.
Bé nặng gần 50 kg.
Khi vào viện sinh mổ nặng 58 kg.
Hàng ngày cô bé vẫn chạy nhảy.
Chơi đùa cùng bạn bè trong xóm.
Và hay sang nhà người đàn ông hàng xóm chơi.
Một lần nhà có giỗ.
Mọi người nhìn thấy bụng bé y lớn hơn bình thường.
Nên sinh nghi.
Anh A sau một hồi gạt đi cũng đồng ý nhờ người đưa con đi khám.
Kết quả cho biết bé đã mang thai 6 tháng 2 ngày.
Trong suốt thời gian mang thai đó.
Y không hề có biểu hiện nghén hay bất thường.
Bản thân anh A là đàn ông cũng không dám quá gần gũi con.
Thế nên không phát hiện ra.
Khi biết chuyện, gia đình anh A định phá đứa bé.
Nhưng bác sĩ cho biết thai đã quá lớn 24 tuần.
Nếu phá sẽ ảnh hưởng đến tính mạng người mẹ.
Trước tình cảnh đó.
Họ đành giữ lại thai và theo dõi thêm.
Thời gian sau, anh A luôn ở bên con trò chuyện.
Tâm sự và nghe được bé kể về kẻ nghi phạm.
Anh đã lập tức đưa con đến cơ quan công an để trình báo.
Tố giác tội phạm.
Theo anh A, đối tượng này tên V.
Nhà người này là hàng xóm ngay sau nhà anh.
Từng rất thân thiết.
Tiết lộ thêm về hành vi của kẻ thù ác với báo này.
Anh A cho biết đối tượng nhiều lần dùng tay sảm sỡ.
Trêu ghẹo cháu.
Do cháu L còn nhỏ nên nhận thức và hiểu biết hạn chế.
Không biết để kể lại sự việc với gia đình.
Được đà lần tới, tên V đã giở cho đôi bại nhiều lần với cháu.
Dẫn đến cháu mang thai ngoài ý muốn.
Hắn chỉ thừa nhận có hành vi sàm sỡ và chối bỏ cái thai đó.
Đổ tội cho cháu bé 12 tuổi có thai với người khác.
Đối tượng không những không nhận lỗi.
Mà còn đổ lỗi cho đứa trẻ 12 tuổi như cháu L.
Khiến anh A vô cùng phẫn nộ.
Anh A khẳng định với phóng viên.
Con gái của anh vừa bước vào tuổi dậy thì.
Chưa hề có bạn trai, chưa có người yêu.
Tại cơ quan công an.
Cháu L cũng khai rõ tên V là người đã có hành vi dâm ô với cháu.
Là người làm cháu mang thai.
Ngoài ra, cháu L không qua lại với bất kỳ ai.
Từ khi phát hiện sự việc.
Gia đình anh phải nghe những lời xì xào, bàn tán.
Nhưng ánh mắt thương hại của hàng xóm láng giềng.
Không khí trong nhà lúc nào cũng căng thẳng mệt mỏi.
Gia đình anh A tạm thời cho cháu nghỉ học.
Để tránh ảnh hưởng tới tâm lý.
Nắm bắt được hoàn cảnh của gia đình cháu bé.
Văn phòng luật sư kết nối, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Đã trợ giúp pháp lý, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bé L và gia đình.
Luật sư Nguyễn Ngọc Hùng, trưởng văn phòng luật sư kết nối cho biết.
Tại thời điểm bị xâm hại, cháu L mới 11 tuổi.
Như vậy, cháu là trẻ em theo quy định tại Điều 1 Luật Trẻ em năm 2013.
Chúng tôi thực sự cảm thấy rất kinh hoàng và bức xúc bởi vì với cháu bé còn quá nhỏ.
Cháu đang ở cái độ tuổi chỉ biết ăn, biết học, biết chơi.
Vậy mà giờ đây vẫn là một đứa trẻ, lại phải trở thành mẹ của một đứa trẻ khác.
Trong khi đó, cả quá trình cháu mang thai đến nay đã sinh mổ thành công.
Thế nhưng đối tượng phạm tội vẫn đang nhởn nhơ, không một động thái nào thăm hỏi với gia đình cháu bé.
Đặc biệt chưa bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngay khi tiếp nhận vụ việc, Văn phòng luật sư kết nối đã tham gia bảo vệ quyền.
Và lợi ích hợp pháp miễn phí cho cháu đến khi kết thúc vụ án.
Chân tướng được sáng tỏ, đối tượng bị trừng trị thích đáng với hành vi của mình.
Theo luật sư Nguyễn Ngọc Hùng, hầu hết các đối tượng thực hiện hành vi như vụ việc trên.
Đều là những người thân của trẻ hoặc có quan hệ láng giềng.
Việc trẻ bị xâm hại tình dục không chỉ gây tổn thương cơ thể và những hậu quả nhất thời.
Mà còn có thể ảnh hưởng rất lâu dài về sau này.
Trẻ có thể bị rối loạn rất nặng nề về sức khỏe sinh sản.
Ảnh hưởng đến khả năng học tập, khả năng hòa nhập gia đình và xã hội.
Cũng như đối với sức khỏe tâm thần.
Để tránh cho trẻ bị xâm hại tình dục, trách nhiệm rất lớn thuộc về các bậc phụ huynh.
Các vụ án xâm hại tình dục trẻ em cho thấy.
Đa số đối tượng có mối quan hệ quen biết với gia đình nạn nhân.
Vì thế, không mấy gia đình cảnh giác, đề phòng trước những đối tượng này.
Nhìn nhận lại các vụ án xâm hại tình dục cũng cho thấy.
Gia đình nạn nhân thường ít có sự quan tâm đến con cái.
Cũng như những biểu hiện không bình thường của con cái.
Luật sư Nguyễn Ngọc Hùng nêu quan điểm.
Vì vậy, để bảo vệ con cái trước nguy cơ bị xâm hại tình dục.
Phụ huynh cần quan tâm, chia sẻ với con em mình để nhận thấy những thay đổi tâm sinh lý cần thiết.
Học cách trò chuyện với con cái về những vấn đề tế nhị.
Khi thấy con gái có dấu hiệu bị thương tổn trên người.
Phụ huynh nên tìm hiểu nguyên nhân và báo với chính quyền địa phương ngay.
Khi biết con bị xâm hại tình dục.
Liên quan đến vụ việc bé gái ở Hà Nội bị xâm hại, sinh con khi mới 12 tuổi.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Hà Nội đã đề nghị Công an huyện Thanh Trì khẩn trương tiến hành điều tra.
Xử lý nghiêm minh hành vi phạm tội theo quy định pháp luật, đảm bảo quyền lợi và lợi ích hợp pháp của cháu.
Ngày 17 tháng 4, Hội Liên hiệp Phụ nữ Hà Nội đã có công văn gửi Công an huyện Thanh Trì.
Đề nghị giải quyết kịp thời, bảo vệ quyền và lợi ích của trẻ em.
Theo đó, Ban Thường vụ Hội Liên hiệp Phụ nữ Hà Nội nhận thấy đây là vụ việc xâm hại rất nghiêm trọng.
Đối với trẻ em và gây bức xúc dư luận xã hội, thực hiện chức năng đại diện chăm lo.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp, chính đáng của phụ nữ và trẻ em.
Ban Thường vụ Hội Liên hiệp Phụ nữ Hà Nội đề nghị Công an huyện Thanh Trì khẩn trương tiến hành điều tra.
Khởi tố vụ án, xử lý nghiêm minh hành vi phạm tội theo quy định của pháp luật.
Đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của cháu DTNL.